Theo Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam, tuyến cáp quang biển AAG tiếp tục bị sự cố.
Làm gián đoạn kết nối Internet từ Việt Nam đi quốc tế.
Theo đó, vào ngày 8 tháng 12, tuyến cáp quang biển quốc tế Liên Á đã gặp sự cố.
Theo hướng kết nối từ thành phố Hồ Chí Minh đi Singapore.
Nguyên nhân được xác định là do lỗi cáp trên hai nhánh S1 và S2 của tuyến cáp.
Đại diện nhà mạng Viettel cũng cho biết tuyến cáp biển AAE 1 cũng đang gặp sự cố.
Như vậy, hiện tại ba tuyến cáp biển đang cùng bị sự cố gây ảnh hưởng tới chất lượng đường truyền Internet tại Việt Nam.
Các nhà cung cấp dịch vụ mạng tại Việt Nam đang nhanh chóng thực hiện việc sửa chữa.
Đồng thời bảo đảm đường truyền cho khách hàng.